Tại Quảng Ngãi, mực nước của các sông đang xuống dần.
Tại các vùng lũ rút nước, lực lượng chức năng, thanh niên tình nguyện đã khẩn trương hỗ trợ nhân dân và các địa phương.
Dọn dẹp vệ sinh môi trường, khắc phục hậu quả do mưa lũ gây ra.
Với phương châm lũ rút đến đâu khắc phục ngay đến đó, lực lượng bộ đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Đoàn viên thanh niên các cơ quan đơn vị của tỉnh Quảng Ngãi đã ra quân dọn dẹp sau lũ.
Tại huyện Nghĩa Hành, các nhóm thanh niên tình nguyện có mặt tại các trường, trạm y tế hỗ trợ vét dọn bùn non.
Lau chùi bàn ghế, vệ sinh trường lớp sau khi nước vừa rút.
Do mưa lũ kéo dài, nhiều trường học bị ngập sâu hơn 2 mét, lũ rút để lại khối lượng rất lớn bùn.
Đất bám lên khắp bàn ghế, các vật dụng.
Sân trường, hơn 100 chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy của tỉnh dùng thiết bị chuyên dụng.
Hút khối lượng lớn bùn non, rác thải trong trường học, trạm y tế.
Tại huyện Mộ Đức, đoàn viên thanh niên hỗ trợ cán bộ y tế, bác sĩ trung tâm y tế huyện.
Các trạm y tế sắp xếp giường bệnh, vệ sinh khu vực phòng bệnh để nhanh chóng đưa bệnh nhân trở lại điều trị.
Hiện nay công tác khắc phục thực hiện theo từng khu vực vì nhiều vùng nước lũ vẫn còn phong tỏa.
Trong những ngày tới, tỉnh Quảng Ngãi sẽ tiếp tục ra quân đồng loạt giúp các địa phương bà con khắc phục hậu quả.